Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 2263 về chủ động ứng phó, khắc phục mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại, ổn định đời sống nhân dân trong và sau lũ.
Nội dung công điện Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ, tổ chức dự báo, cung cấp thông tin kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ trên địa bàn.
Theo phương châm 4 tại chỗ và cấp báo động, chủ động xử lý các tình huống, sự cố phát sinh trong và sau mưa lũ.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Bộ Y tế chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và lực lượng y tế cơ sở sẵn sàng lực lượng, cơ số thuốc dự phòng.
Kịp thời xử lý hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Bộ Công Thương chỉ đạo kiểm tra, vận hành an toàn, hiệu quả các hồ chứa thủy điện.
Góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, không để xảy ra lũ nhân tạo, vận hành an toàn hệ thống lưới điện và bảo đảm cung cấp điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo địa phương kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập.
Góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Chuẩn bị phương án phục hồi sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Bộ Giao thông Vận tải sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực sung yếu để kịp thời khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt.
Bộ Công an bảo đảm an ninh trật tự vùng bị thiên tai, chủ động cấm phương tiện giao thông hoạt động trên các tuyến đường.
Khu vực bị ngập sâu, sẵn sàng hỗ trợ sơ tán nhân dân, phối hợp thực hiện nhiệm vụ cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu. Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo các lực.